Thưa quý vị, Công an tỉnh Sơn La vừa cho biết đơn vị đã phối hợp với lực lượng biên phòng Sơn La.
Công an và Hải quan tỉnh Điện Biên triệt phá hai vụ mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 7 bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 24 tháng 3, lực lượng phối hợp đã giữ Tráng Y Phánh và Mùa A Xía.
Tại khu vực xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thu giữ 5 bánh heroin, hai điện thoại di động.
Một xe máy cùng một số tăng vật khác.
Và chỉ một tiếng đồng hồ sau đó, tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt quả tang Hạng A Sà, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cùng với tăng vật là hai bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Sà khai nhận đã mua số ma túy này về để bán kiếm lời.
Trồng trái phép gần 2.000 cây thuốc phiện để bán kiếm lời, Má Thị Phính, trú tại thị xã Sapa.
Vừa bị công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai bắt khẩn cấp.
Qua khám nghiệm hiện trường, công an thị xã Sapa đã phát hiện thu giữ 1.876 cây thuốc phiện được Phính trồng tại vườn rau của gia đình.
Cơ quan công an cũng thu giữ thêm gần 4 gram nhựa thuốc phiện được đối tượng cất giấu trong nhà.
Phính khai nhận toàn bộ số cây thuốc phiện trên được đối tượng trồng để bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành nhổ bỏ số cây thuốc phiện trên và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Má Thị Phính.
Về hành vi trồng cây thuốc phiện và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lê Minh Long, đối tượng đã trực tiếp ra tay sát hại chủ tiệm spa Hương Rosa ở khu phố 4, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an tỉnh Gia Lai bắt giữ vào tối ngày hôm qua khi đang lẩn trốn tại xã Đăm, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Chiều ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo nạn nhân bị sát hại và cướp tài sản.
Chiều hôm sau, công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Long đang lẩn trốn tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai nên phối hợp bắt giữ.
Qua đấu tranh bước đầu, Long thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức di lý đối tượng về Đồng Nai để phục vụ cho công tác điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Liên quan đến video được phát tán trên mạng xã hội vào tối ngày hôm qua về người đàn ông có hành vi hành hạ ép một em bé sử dụng nghi là chất ma túy.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm nay.
Cho biết đơn vị đang phối hợp xác minh.
Theo hình ảnh từ video, một người đàn ông xăm trổ, không mặc áo đã nhiều lần chửi bới, văng tục đối với em bé này.
Thậm chí có đoạn clip ghi lại cảnh em bé bị ép hút chất nghi là ma túy.
Trong clip còn có tiếng của một người phụ nữ, nhưng khi chứng kiến sự việc người này cũng không có hành động can ngăn.
Ngay khi video được phát tán lên mạng xã hội đã khiến cho dư luận vô cùng bức xúc.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm cho rằng.
Qua hình ảnh, vụ việc có dấu hiệu của sự bạo hành trẻ em.
Đồng thời đề nghị lực lượng công an kịp thời xác minh để đảm bảo an toàn cho trẻ em cũng như xử lý nghiêm đối tượng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao thực hiện hành vi tham ô tài sản.
Nguyễn Quốc Huy, trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố, bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Nguyễn Quốc Huy là nhân viên của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh chi nhánh Bạc Liêu.
Có nhiệm vụ nhận lệnh từ công ty để giao hàng và thu tiền hàng từ khách, đảm bảo tiền thu hộ từ người nhận được nộp về công ty.
Tuy nhiên, Huy đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, thu tiền từ nhân viên rồi chiếm đoạt, sử dụng vào mục đích cá nhân gần 300 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.

Cháy lớn xảy ra gây thiệt hại tại nhà máy xử lý chất thải nguy hại Vĩnh Tân, công ty cổ phần môi trường Thiên Thanh, huyện Vĩnh Cửu.
Công an tỉnh Đồng Nai đang khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ cháy này.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 3, ngọn lửa bất ngờ bùng phát trong khuôn viên nhà máy, kèm theo nhiều tiếng nổ, khói cao hàng chục mét.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh đã đến hiện trường.
Dập tắt được đám cháy vào khoảng 18 giờ cùng ngày.
Bước đầu xác định ngọn lửa phát ra từ bãi chứa chất thải trong khuôn viên nhà máy.
Rồi lan rộng bốc cháy dữ dội, may mắn không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy có thể là do chập điện.
Vâng thưa quý vị, thời gian vừa qua, trên địa bàn các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy nghiêm trọng, thiêu rụi nhiều ngôi nhà.
Thậm chí là đã có trường hợp tử vong.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tại các huyện miền núi đã tăng cường vận động tuyên truyền.
Và thành lập nhiều mô hình phòng cháy chữa cháy để nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân.
Phát huy tối đa hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Bảy hộ dân có nhà ở kết hợp kinh doanh liền kề này đã được trang bị đầy đủ.
Bình chữa cháy, dụng cụ phá dỡ, lắp đặt chuông báo cháy và nút ấn báo cháy liên kết với nhau.
Đảm bảo ấn bất kỳ nút nào thì tất cả chuông đều kêu.
Đồng thời các hộ dân trong tổ liên gia cũng đã được tập huấn kỹ lưỡng về cách sử dụng bình chữa cháy.
Và kỹ năng phòng cháy chữa cháy khi có cháy nổ xảy ra.
Mô hình này tuy vẫn còn mới mẻ với bà con vùng núi Nam Trà My.
Thế nhưng người dân đều rất quan tâm và ủng hộ vì cháy nổ, cháy lan là nỗi ám ảnh đối với người dân nơi đây.

Những xã miền núi vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra rất nhiều vụ cháy do tập quán dùng bếp củi.
Dựng nhà bằng gỗ hoặc các vật liệu dễ cháy.
Từ những đám cháy nhỏ đã lan rộng, gây hậu quả nghiêm trọng do kiến thức về phòng cháy chữa cháy của người dân ở đây vẫn còn nhiều hạn chế.
Điển hình như vụ cháy xảy ra vào đầu tháng 2 năm hai nghìn.
2023 khiến 5 ngôi nhà bị thiêu rụi hoàn toàn tại huyện Tây Giang do đốt lửa sưởi ấm.
Hay mới đây nhất, vụ cháy xảy ra vào đầu tháng 3 vừa qua tại huyện Nam Trà My đã khiến hai người tử vong.
Lực lượng công an địa phương đang nỗ lực tuyên truyền, thành lập và nhân rộng các mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và điểm chữa cháy công cộng để nâng cao nhận thức, trách nhiệm cho người dân trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn của các hộ gia đình.
Chúng tôi cũng xác định rằng phòng cháy chữa cháy cũng là một trong những cái nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Để đem lại cái sự bình yên cuộc sống cho người dân.
Và khi người dân đã có cái kiến thức và có cái nhận thức về cái sự an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thì cái việc mà phòng ngừa nó sẽ tốt hơn.
Do đó là xây dựng cái tổ liên gia thì mới được một.
Và chúng tôi cũng đã khảo sát, tiếp tục chỉ đạo khảo sát để thực hiện những khu vực khác.
Để đảm bảo là khi có sự cố thì bà con nhân dân ở khu vực là có cái nghiệp vụ.
Rồi có cái phương tiện sẵn sàng ứng phó để mà hạn chế tối thiểu cái việc mà cháy nổ xảy ra.
Tuy vậy, việc triển khai nhân rộng mô hình này ở các huyện miền núi vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Do người dân chủ yếu sống trên nương rẫy, các hộ cách xa nhau, không đảm bảo yêu cầu để thành lập mô hình.
Bên cạnh thành lập các mô hình, lực lượng công an cơ sở cũng đang nỗ lực vận động tuyên truyền.
để người dân sống trên nương rẫy
Hơn nữa nhận thức về hậu quả nghiêm trọng của cháy nổ.
Và từng bước thay đổi thói quen, góp phần giảm thiểu cháy nổ và đảm bảo an toàn tính mạng.
Và tài sản của người dân khi có cháy nổ xảy ra.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa thực nghiệm điều tra.
Làm rõ vụ việc một người phụ nữ dùng búa đánh chết con trai.
Vào khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 3, tiếp nhận tin báo về việc anh Y Khai Nie, 27 tuổi.
Tử vong tại nhà không rõ nguyên nhân. Lực lượng công an tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và triển khai các biện pháp điều tra.
Đối tượng tình nghi chính là bà Hơ Mỹ Niê, mẹ ruột của nạn nhân.
Được sự vận động thuyết phục của lực lượng công an, ngày 7 tháng 3, bà Hơ Mĩm đã đến công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi giết chết con trai.
Do y khai nhiều lần đe dọa giết mình nên bà Hờ Mĩn đã dùng chiếc búa đánh nhiều cái vào đầu.
Vùng ngực và lưng khiến Y Khai tử vong tại chỗ.
Là hàng xóm nên đối tượng Lê Viết Oánh đã nắm được giờ giấc sinh hoạt của nạn nhân.
Khi nạn nhân đi vắng, Oánh đã đột nhập trộm nhiều tài sản có giá trị.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Oánh khai nhận vào ngày 22 tháng 3, thấy cổng nhà nạn nhân không khóa.
Nên đối tượng đã đột nhập vào nhà rồi đập phá kết sắt lấy trộm tiền và vàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ hai chiếc nhẫn, một dây chuyền bằng kim loại màu vàng.
Cùng 24 triệu đồng Oánh trộm cắp tại nhà của nạn nhân.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Phạm Đức An và Đỗ Quốc Trinh.
Có hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính viễn thông.
Vào tháng 2, Trinh nhận một máy tính và hai thiết bị giả trạm BTS các nhà mạng.
Từ một người Trung Quốc để phát tán tin nhắn quảng cáo qua SMS.
Quy ước 10.000 tin nhắn được gửi đi thì người này sẽ trả cho Trinh 500.000 đồng.
Sau khi cài đặt và thực hiện.
Phát tán tin nhắn thành công, Trinh đã hướng dẫn cho em ruột là Đỗ Quốc Bảo.
Và thuê Phạm Đức An thực hiện việc này.
Từ khi thực hiện hành vi này, Trinh được người đàn ông Trung Quốc trả khoảng 110 triệu đồng.
Trong đó Trinh đã chuyển cho Bảo và An mỗi người 30 triệu đồng.
Thưa quý vị, sự việc hàng trăm phụ huynh tại các thành phố lớn trong thời gian gần đây.
Đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo con đi cấp cứu.
Cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Ngoài sự bất cập trong công tác quản lý sim điện thoại của các nhà mạng.
Thì còn có thêm một mối nguy cơ khác đang gây ra rất nhiều hệ lụy.
Đó chính là việc dữ liệu thông tin cá nhân đang trở thành miếng mồi ngon.
Cho các đối tượng khai thác, mua bán trái phép.
Chỉ sau 1 đến 2 lần, chị Hiền mua vật phẩm phong thủy qua mạng.
Tại địa chỉ của người quen thì đã có cuộc gọi đến.
Nói ra đúng tên địa chỉ của chị để nhằm mục đích tung ra một chiêu trò lừa đảo.
Chỉ là một trong số hàng ngàn thủ đoạn, chiêu trò lừa đảo mà các đối tượng đã thực hiện từ hành vi mua bán, trao đổi thông tin cá nhân. Có thể nói, dữ liệu thông tin cá nhân đã trở thành một công cụ để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội. Tôi có quen.

để các đối tượng trả lời cho các đối tượng
các đối tượng đã thực hiện hành vi mua bán tra đổi thông tin cá nhân
Người mua có thể sở hữu tập danh sách khách hàng chi tiết.
Từ tên tuổi, địa chỉ, ngày sinh cho đến số điện thoại.
Thậm chí chi tiết hơn còn phân loại tập khách hàng.
Theo các lĩnh vực cụ thể như y tế, bất động sản hay giáo dục. Theo cái yêu cầu của người mua thì sẽ thu thập các cái thông tin, ví dụ như số điện thoại, họ tên, địa chỉ và cái nhu cầu của cái người bị thông tin đấy bị thu thập.
Thông tin trái phép đó là người ta có cái nhu cầu gì.
Những đối tượng thu thập những cái thông tin đó thì để phục vụ cho cái việc.
Để thực hiện các cái hành vi mình có thể nói là cạnh tranh không lành mạnh.
Trong các hoạt động kinh tế.
Ngoài ra thì các đối tượng có thể sử dụng các thông tin này.
Cho các hoạt động tội phạm khác, ví dụ như lừa.

là rất khó hạn
Lụy của tình trạng mua bán trái phép dữ liệu cá nhân là.
Rất khó lường. Những thông tin cá nhân này được các đối tượng thu thập, tập hợp từ nhiều nguồn.
Trong đó có cả sự chủ quan của người dân trong sử dụng mạng xã hội và phía các doanh nghiệp.
Cơ quan tổ chức khi thu thập thông tin của khách hàng đã thiếu biện pháp bảo vệ an toàn dữ liệu thông tin cá nhân.
Đối với lại người dân, những người hiện nay sử dụng các nền tảng trên mạng internet.
Trên không gian mạng thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị là chúng ta không đánh đổi cái tiện ích về mặt công nghệ.
Về mặt đời sống để chúng ta dễ dàng thỏa hiệp với các yêu cầu cung cấp cái thông tin riêng, thông tin cá nhân của mình.
Thứ hai là đối với việc mà có những đơn vị họ thu thập thông tin của mình thì cũng phải hết sức cân nhắc.
Chẳng hạn như đơn giản thôi, khi chúng ta đi ra siêu thị điền thông tin nhà riêng, thông tin hộ khẩu.
Thông tin số điện thoại, thông tin ngày tháng năm sinh.
Là những cái chúng ta cũng phải hết sức cân nhắc, tránh vì cái việc một cái tiện ích nào đó mà chúng ta đánh đổi những cái thông tin này của mình.
Đôi khi những thông tin này của mình sẽ bị tập hợp qua những cái nội dung đơn giản như vậy và bán ra ngoài.
Chúng ta sẽ là những người bị ảnh hưởng.
Được biết hiện nay, dự thảo nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân đang được Bộ Công an xây dựng.
Nhằm đáp ứng yêu cầu bảo vệ quyền dữ liệu cá nhân, ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân.
Nâng cao trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân trong việc xử lý dữ liệu cá nhân.
Tuy nhiên, điều cần thiết nhất lúc này là mỗi người dân cần có ý thức bảo vệ thông tin cá nhân của mình như một loại tài sản đặc biệt.
Liên quan đến vụ việc đôi vợ chồng làm xiếc trên đèo Hải Vân.
Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thế Anh và Nguyễn Thị Kim Ngân về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 3, hai bị can cùng biểu diễn đổi người lái trên xe mô tô.
Sau khi vụ việc được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng đã gây nên sự bức xúc trong nhân dân.
Hành vi của cả hai thể hiện sự coi thường pháp luật, gây mất an toàn giao thông trên tuyến đường Đèo Hải Vân.
Hiện Thế Anh đã bị công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế tạm giữ vì có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích ngay trong đêm 19 tháng 3.
Còn Ngân được áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ điều tra.
Thưa quý vị, nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông hiện nay không chỉ là câu chuyện tại các vùng đô thị.
Mà còn diễn ra ngày càng nhiều hơn ở khu vực nông thôn miền núi khi mà mạng lưới đường giao thông ngày càng phủ kín.
Lượng phương tiện giao thông cũng phát triển nhanh.
Trước thực trạng này, nhiều giải pháp đồng bộ đang được các ngành chức năng triển khai thực hiện, bước đầu đã tạo chuyển biến tích cực.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Phóng nhanh, vượt ẩu, chở quá số người quy định, không mang giấy tờ xe, không đội mũ bảo hiểm, vi phạm nồng độ cồn.
Người vi phạm không chỉ thanh thiếu niên mà cả người già.
Tại khu vực nông thôn, không khó để bắt gặp những hình ảnh vi phạm giao thông của người dân như thế này. Rồi cũng là do cũng là đang vội chở con đi học nên là.

Phạm nồng độ cồn. Thứ hai nữa là quá khổ quá tải. Thì vấn đề quá khổ tải thì hiện tại là lực lượng giao thông đang làm rất là nghiêm túc và quyết liệt.
Thứ ba là tình trạng là học sinh thanh thiếu niên trong độ tuổi thanh niên là vi phạm giao thông.
Rất là không nguy hiểm, hai là chưa đủ độ tuổi, đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Qua kiểm tra giám soát thì cũng vấn đề cơ bản xác định.
Đây là những cái lỗi chính và lỗi là nguyên nhân trực tiếp xảy ra vấn đề tai nạn giao thông.
Huyện Kim Sơn có nhiều tuyến đường quốc lộ chạy qua như quốc lộ 10, quốc lộ 21, quốc lộ 12B.
Dẫn tới mật độ giao thông đông đúc, tình hình vi phạm luật giao thông tương đối phức tạp.
Trước tình hình đó, Công an huyện Kim Sơn đã mở đợt cao điểm ra quân bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tăng cường tuần tra kiểm soát, đảm bảo khép kín về địa bàn.
Thời gian, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đặc biệt tập trung phát hiện và xử lý các vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông như nồng độ cồn.
Qua đó đã có những chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết và số người bị thương.
Là điểm sáng của tỉnh Ninh Bình về bảo đảm an toàn giao thông.
Lực lượng giao thông đã tiến hành là tuần tra kiểm soát và khép kín địa bàn, không bỏ để trống địa bàn.
Nâng cao kết quả xử lý và thứ hai là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Từ ngày 15 tháng 11 đến nay thì đội giao thông công an huyện Kim Sơn đã tiến hành tuần tra kiểm soát xử lý hơn 300 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Gần 50 trường hợp là vi phạm quá khổ quá tải và hơn 200 là trường hợp là thanh thiếu niên vi phạm giao thông.
Thời gian tới, cùng với lực lượng công an cả nước, Công an huyện Kim Sơn tiếp tục tập trung triển khai các chuyên đề.
Về xử lý.
Quá khổ, quá tải, cơi nới kích thước thùng xe, nồng độ cồn, đồng thời thường xuyên phối hợp với các lực lượng tổ chức các đợt tuyên truyền.
Tập trung vào đối tượng thanh thiếu niên, triển khai thực hiện các đợt cao điểm trấn.